Trong một phát biểu vừa đưa ra, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã tuyên bố sẽ đẩy lùi lực lượng.
Ukraine ra xa biên giới, đáp trả quyết định cung cấp vũ khí tầm xa cho Kiev của phương Tây.
Theo người đứng đầu ngành ngoại giao Nga, mục tiêu của Moscow là đẩy lùi pháo của lực lượng vũ trang.
Ukraine ra một khoảng cách xa để không tạo ra mối đe dọa đối với lãnh thổ Nga.
Tuyên bố của ông Lavrov được đưa ra sau khi Lầu Năm Góc công bố gói viện trợ quân sự tiếp theo.
Dành cho Ukraine, trong đó bao gồm cả bom đường kính nhỏ phóng từ mặt đất, đạn pháo phản lực.
Và đạn có tầm bắn là 150 km. Действовал так же, как
Theo ông Lavrov, việc phương Tây tiếp tục viện trợ vũ khí cho Ukraine đóng vai trò quan trọng.
Trong cách mà Nga tiếp cận chiến dịch quân sự.
Moscow đã nhiều lần cảnh báo hoạt động này của phương Tây sẽ chỉ khiến xung đột leo thang và kéo dài.
Ngoại trưởng Nga cũng bác bỏ thông tin cho rằng Nga từ chối đàm phán với Ukraine.
Ông cho biết Moscow đến nay vẫn luôn để ngỏ hòa đàm.